Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt quy hoạch tổng thể trạm kiểm tra tải trọng xe trên đường bộ đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2030, trong đó sẽ đầu tư xây dựng 50 trạm kiểm tra tải trọng xe cố định.
Theo đó, từ nay đến năm 2020 sẽ hình thành mạng lưới kiểm soát tải trọng xe trên toàn quốc.
Đầu tư xây dựng, lắp đặt 28 trạm kiểm tra tải trọng xe cố định trên đường bộ.
Giai đoạn sau năm 2020 đến 2030, hoàn thiện mạng lưới kiểm soát tải trọng xe trên toàn quốc.
Đầu tư xây dựng, lắp đặt 22 trạm kiểm tra tải trọng xe cố định, đầu tư xây dựng trạm kiểm tra tải trọng.
Đặt mục tiêu kiện toàn hệ thống, mạng lưới kiểm soát tải trọng xe trên đường bộ.
Nhằm nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước về giao thông đường bộ.
Ngăn chặn các hành vi vi phạm quy định về tải trọng, khổ giới hạn của đường bộ.
Góp phần bảo vệ và duy trì tuổi thọ của công trình đường bộ, thiết lập trật tự kỷ cương trong hoạt động vận tải.
Ngăn chặn tình trạng cạnh tranh không lành mạnh về giá cước vận tải, hạn chế xảy ra tai nạn giao thông trên đường bộ.